Trước tình hình nắng hạn gay gắt, Kiểm lâm tỉnh Cà Mau cho biết lâm phần rừng tràm và rừng các cụm đảo trên địa bàn tỉnh Cà Mau diện tích gần 42.000 ha đang ở mức báo cháy cao.
Trong đó các xã Khánh An, Khánh Lâm và Khánh Thuận của huyện U Minh là những địa phương có diện tích rừng báo cháy nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra bất cứ lúc nào trong thời điểm nắng hạn như hiện nay.
Trước tình hình này, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau đề nghị các chủ rừng tăng cường lực lượng, phương tiện ứng trực kịp thời tại những nơi có nguy cơ cháy cao để chủ động ngăn ngừa và kiểm soát kịp thời khi có cháy xảy ra, tuyên truyền vận động người dân không sử dụng lửa khi vào rừng, không đốt đồng, hầm than trong khu vực dễ cháy.